Tại khu công nghiệp Đồng Văn 1 tỉnh Hà Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam tổ chức khai mạc phiên chợ công nhân năm 2019.
Phiên chợ công nhân có quy mô gần 70 gian hàng là cơ hội để đoàn viên công đoàn, công nhân lao động tiếp cận và sử dụng các sản phẩm hàng hóa có nguồn gốc rõ ràng.
Bảo đảm chất lượng với giá thành hợp lý như các loại hàng bình ổn thị trường, sản phẩm may mặc, hàng gia dụng và nhóm ngành hàng dịch vụ.